Nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2000.
Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức nhiều hoạt động thiết thực chào mừng các ngày lễ lớn của dân tộc.
Năm nay, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chương trình bắn pháo hoa nghệ thuật tại hai điểm, hầm vượt sông Sài Gòn và công viên văn hóa Đầm Sen.
Trong đó, chương trình bắn pháo hoa tầm cao tại nóc hầm vượt sông Sài Gòn, tầm thấp tại công viên văn hóa Đầm Sen.
Được tổ chức từ 21 h đến 21 h 15 phút ngày 30 tháng 4.
Đây là một sự kiện có ý nghĩa và thu hút đông đảo người dân tham gia.
Chú thấy rằng là so với thời gian là mới giải phóng thì thành phố mình bây giờ là phát triển và đổi mới là vượt bậc.
Chú thấy như là nhà máy xí nghiệp là xung quanh thành phố là mọc lên nhiều.
Dân cư thì là nới rộng ra chứ không phải là như mấy quận như trước nữa.
Cái thứ hai là cái cuộc sống càng ngày là có nhiều thay đổi.
Cho nên có thể nói rằng là sau cái thời gian từ ngày giải phóng đến giờ ấy, là thành phố mình là phát triển vượt bậc.
Ngoài ra tại các tuyến phố được trang hoàng lộng lẫy, phố đi bộ Nguyễn Huệ, quảng trường 30 tháng 4.
Các điểm vui chơi văn hóa du lịch đã thu hút đông đảo du khách trong nước và nước ngoài tham dự rất đông.
Như Dinh Độc Lập, Bảo tàng Hồ Chí Minh, Bảo tàng chứng tích chiến tranh, Địa đạo Củ Chi.
Bên cạnh đó, thành phố Hồ Chí Minh cũng tổ chức nhiều.
Hoạt động văn hóa nghệ thuật, các chương trình nghệ thuật văn hóa thể thao để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp.
Trong lòng người dân và du khách về một thành phố năng động, đổi mới và sáng tạo, là điểm đến hấp dẫn của du khách gần xa.